Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã chủ trì buổi làm việc với các cơ quan chức năng của thành phố.
Họp bàn về biện pháp khắc phục, giảm thiểu hậu quả của vụ cháy nhà máy bóng đèn.
Phích nước Dạng Đông tại quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Trên cơ sở các báo cáo bước đầu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung sơ bộ nhận định.
Nguyên nhân cháy là do quá trình quản lý bảo quản nguyên vật liệu, sản phẩm trong nhà máy, không phải do phá hoại.
Thống kê sơ bộ cho thấy có các sản phẩm bị cháy sử dụng nguyên liệu thủy ngân.
Các nguyên liệu chưa sử dụng vẫn được bảo quản nguyên vẹn, số hóa chất bị cháy có thể gây độc hại.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Tài nguyên Môi trường tiếp tục quan trắc không khí.
Chất lượng đất, nước mặt để xác định ô nhiễm, công khai minh bạch tới nhân dân.
Đồng thời đề nghị các cơ quan chức năng cần đưa ra một bộ quy chuẩn thống nhất.
Để có sự so sánh và đối chiếu nhất quán, tránh gây hoang mang trong dư luận.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng đề nghị ngành y tế tổ chức khám sức khỏe miễn phí cho người dân trong bán kính 500 m.
Công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông sớm di rời nhà máy ra khỏi nội thành theo nguyện vọng của người dân.